Mới đây, Bệnh viện Nội tiết Trung ương vừa tiếp nhận một bệnh nhân 58 tuổi trú tại Thái Nguyên.
Mắc đái tháo đường tuyết thai, tăng huyết áp, thoái hóa cột sống nhiều năm.
Khai thác tiền sử được biết, bệnh nhân thường xuyên uống Medrol liều cao, điều này đã dẫn tới.
Tác dụng phụ của thuốc như mặt tròn đỏ, bụng béo trung tâm, da mỏng, dặn da ở vùng bụng.
Trong đó, một tác dụng phụ của thuốc đó là khiến da bàn chân rất mỏng, dẫn tới rách da.
Nhiễm trùng bàn chân nặng, đe dọa lây lan đến hết cẳng chân phải, đe dọa tới tính mạng.
Bệnh nhân đã được điều trị ở tuyến dưới nhưng điều trị không thành công do bệnh phối hợp là.
Suy tuyến thượng thận cấp và nhiễm trùng nặng. Vì vậy, bệnh nhân được chuyển lên bệnh viện.
Nội tiết Trung ương. Hiện tại, bệnh nhân đang điều trị ổn định và có thể xuất viện.
Trước đó, bệnh viện này cũng đã tiếp nhận hai ca bệnh là anh em trai ruột 11 tuổi và 15 tuổi.
Trần đoán suy tuyến thượng thận do dùng thuốc xịt mũi có chứa thành phần corticoid.
Thành phần làm giảm tình trạng viêm trong cơ thể. Suy tiến thượng thận cấp thường gặp ở những bệnh.
Nhân lạm dụng thuốc giảm đau có chứa thành phần corticoid là một tình trạng y khoa đe dọa.
Nghiêm trọng tới tính mạng của người bệnh. Theo các bác sĩ, hiện nay tình trạng lạm dụng.
Thuốc giảm đau đang rất phổ biến, rất nhiều người bệnh đang hàng ngày phải gánh chịu những.
Hậu quả khôn lường do việc lạm dụng thuốc này gây ra, trong đó có những biến chứng nặng có thể.
Gây ra tử vong hoặc tàn phế vĩnh viễn, trong khi căn bệnh chính thì vẫn đang ngày càng nặng lên.
Tại các bệnh viện thường xuyên phải tiếp nhận những bệnh nhân mắc bệnh mãn tính như hen phế.
Quản, viêm mũi xoang, viêm đa khớp, bệnh ngoài da đến khám hàng ngày với những biến chứng nguy hiểm.
Do dùng quá liều thuốc giảm đau, thuốc corticoid như suy tiến thượng thận, xuất huyết tiêu hóa.
Loãng xương, xẹp đốt sống, gu vẹo cột sống, tăng đường máu, tăng huyết áp, teo cơ.
Dối loạn tâm thần, trầm cảm, đục thủy tinh thể, suy giảm chức năng miễn dịch.
Gây nhiễm chủng cơ hội, chậm phát triển thể chất ở trẻ em.
Điều đáng nói là phần lớn những bệnh nhân này đều xuất hiện những biến chứng sau một thời gian.
Dày điều trị tại cơ sở y tế tư nhân hoặc tự mua thuốc về nhà để điều trị.
Rất nhiều trường hợp chỉ mắc các bệnh lý ngoài da thông thường, không nguy hiểm đến tính mạng.
Nhưng được điều trị với corticoid liều cao dẫn tới những biến chứng nguy hiểm.
Trên thực tế, khi hỏi bệnh và thăm khám những bệnh nhân này còn cho thấy.
Hầu hết những người bệnh điều trị bằng thuốc giảm đau, lạm dụng thuốc corticoid kéo dài.
Không được kê đơn thuốc trước khi điều trị.
Thậm chí có những người không biết tên thuốc và cũng không được giải thích về tác dụng chữa bệnh.
Còn độc tính của thuốc và cách phòng ngừa cũng không biết.
Chỉ đến khi xảy ra tai biến, một số người mới yêu cầu biết loại thuốc này mà mình đã đang sử dụng là corticoid.
Chia sẻ về lạm dụng thuốc giảm đau dẫn tới suy tiến thượng thận và các vấn đề khác.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Thị Hồng Loan, trưởng khoa nội tiết, Bệnh viện Tuệ Tĩnh cho biết. Hội chứng Cushing là cái tăng tiết glucocorticoid kéo dài và mạn tính gây ra. Do rất nhiều nguyên nhân dẫn tới.